Cơ quan chức năng khẳng định không có chuyện nam thanh niên dùng súng cướp tiệm vàng và xe chở tiền trên phố Hà Nội như là đang lan truyền trên mạng xã hội.
Cụ thể, khoảng 12 h 50 phút ngày 17 tháng 12, trên phố Nguyễn Thái Học, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Xe ô tô Mazda đuổi theo xe ô tô Ford Everest rồi tạt đầu ép xe Ford Everest dừng lại.
Sau đó người điều khiển xe Mazda cầm một vật giống súng yêu cầu những người đang ở trên xe Ford bước xuống.
Trước tính chất manh động của vụ việc, cảnh sát 113 công an quận Ba Đình đã nhanh chóng có mặt.
Khống chế và yêu cầu người này về trụ sở công an để làm rõ.
Do vụ việc xảy ra trước cửa một tiệm vàng nên mạng xã hội đã xuất hiện hình ảnh và nhiều thông tin thất thiệt cho rằng.
Thanh niên dùng súng chặn xe chở tiền và có ý định cướp tiệm vàng.
Về việc này, cơ quan chức năng bước đầu khẳng định không có chuyện dùng súng cướp tiệm vàng và xe chở tiền.
Nguyên nhân chỉ là va chạm giao thông.